Sau thời gian gián đoạn, lễ hội âm nhạc quốc tế Gió mùa năm 2019 sẽ trở lại với khán giả thủ đô từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 11 tại Hoàng thành Thăng Long, Hà Nội.
Tổ chức lần đầu vào năm 2014, lễ hội âm nhạc quốc tế Gió Mùa đã trở thành một sự kiện âm nhạc tầm cỡ, thu hút đông đảo khán giả, đặc biệt là giới trẻ.
Sau một năm vắng bóng, đầu tháng 11 tới đây, tại thủ đô Hà Nội, lễ hội âm nhạc Gió Mùa trở lại, hứa hẹn đem đến nhiều điều mới mẻ.
Lễ hội năm nay do nhạc sĩ Quốc Trung làm tổng đạo diễn, được tổ chức theo tiêu chuẩn quốc tế, được đánh giá là thương hiệu âm nhạc văn hóa đặc sắc của thủ đô.
Gió mùa lần này sẽ mang đến một thực đơn phong phú trẻ trung với sự xuất hiện của nhiều nghệ sĩ thuộc những nền âm nhạc khác nhau như Ireland, Đan Mạch, Thái Lan, Indonesia, Israel, Hàn Quốc và các nghệ sĩ Việt Nam.